các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lãnh đạo bộ đề nghị các sở chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tham mưu.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định việc tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội.
Và hoạt động bắn pháo hoa nổ trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh tại địa phương, tổ chức các hoạt động du lịch.
Thể thao, hoạt động tại các bảo tàng, di tích, thư viện, rạp chiếu phim.
Địa điểm biểu diễn nghệ thuật theo văn bản số 3862 HD BVHTT GL vào ngày 18 tháng 10 năm 2021 của Bộ.
Hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Cơ quan quản lý nhà nước về du lịch tại địa phương hướng dẫn các khu điểm du lịch.
Các cơ sở kinh doanh du lịch và dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch, phương án tổ chức các hoạt động phục vụ khách du lịch.
Trong dịp Tết Nguyên đán, đảm bảo du khách được đón Tết vui tươi, lành mạnh và an toàn.
Công văn cũng nêu rõ, chủ động hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch trong việc cưới.
Việc tang, tảo mộ, mừng thọ, tổ chức ngày lễ, ngày kỷ niệm, các hoạt động dịch vụ vui chơi.
Giải trí thuộc trách nhiệm quản lý của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Nhằm đảm bảo phù hợp với quy định của ngành y tế tại địa bàn.
Theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bộ cũng đề nghị các địa phương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc tổ chức.
Các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch, lễ hội trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đảm bảo phục vụ nhân dân đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, phù hợp với nếp sống văn minh.
Phong tục tập quán, truyền thống văn hóa của dân tộc và tình hình dịch bệnh COVID-19 của từng địa phương.
Trước thông tin này, quý vị có cảm nghĩ gì? Xin hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng chia sẻ các bạn nha.
Lo ngại tập trung đông người gây nguy cơ cao dịch bệnh COVID-19.
Nhiều tỉnh thành từ miền Trung đến phía Nam đã tạm dừng các chương trình, hoạt động chào đón Tết Nguyên đán dù đã lên lịch.
Bạc Liêu vừa cho phép người dân vừa buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, đây cũng là tỉnh thành tạm dừng các tổ chức các loại hình lễ hội và bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bà Rịa Vũng Tàu, ngày đầu năm mới vừa qua, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm đóng cửa toàn bộ lối lên xuống biển ở bãi sau, bãi trước.
Du khách được vận động quay về khách sạn hoặc lên xe, di chuyển đến nơi khác.
Hội An, Quảng Nam, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã ban hành thông báo về việc dừng tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Tại sự kiện Hội An chào năm mới 2022.
Thành phố Hội An có kế hoạch tổ chức các hoạt động chào năm mới 2022.
Trước đó, thành phố Hội An cũng dừng sự kiện kết nối du lịch địa phương.
và đón đoàn khách đầu tiên tham quan phố cổ Hội An năm 2022.
Vào sáng.
1 tháng 1 năm 2022. Được biết đây là hai sự kiện chính trong nhiều hoạt động lớn.
Chào đón năm mới 2022 của thành phố Hội An.
Riêng các hoạt động đón khách tham quan theo tour bằng hình thức khép kín.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật đường phố, hoạt động trải nghiệm, đón khách tham quan phố cổ.
Và làng nghề truyền thống vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng được đảm bảo là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tiếp tục đến với Bạc Liêu.
Nếu như hớt tóc làm đẹp là nhu cầu chính đáng.
Thì chính thức từ ngày hôm nay.
Bạc Liêu đã cho phép người dân buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiệu đã ký quyết định cập nhật.
Công bố cấp độ dịch và áp dụng quy định tạm thời các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu có hiệu lực kể từ ngày hôm nay.
Cấp độ dịch toàn tỉnh Bạc Liêu sẽ là cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Về việc đi lại trong tỉnh, Bạc Liêu không còn cấm người dân ra đường vào ban đêm nữa.
Tuy nhiên, người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Thì không được phép ra khỏi nơi ở, trừ trường hợp khẩn cấp liên quan tới sức khỏe tính mạng.
Người từ bên ngoài vào tỉnh nếu trên 18 tuổi mà chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine.
Thì bắt buộc phải đến các trạm y tế xã phường thị trấn để khai báo trực tiếp.
Sau đó di chuyển về nơi cư trú để chịu sự giám sát, theo dõi sức khỏe theo chế độ tương đương.
Với đối tượng F1.
Cũng theo quyết định này, nhà hàng, các quán ăn uống được hoạt động tại chỗ.
Nhưng mỗi bàn không có 4 người, đồng thời không tập trung quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các dịch vụ như làm tóc, hớt tóc, làm đẹp, spa, thẩm mỹ viện.
Được hoạt động tối đa 50% khả năng sức chứa của cơ sở.
Đồng thời không được tập trung quá 10 người trong cùng một thời điểm.
Như vậy, sau khi các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long đã bình thường mới nhiều tháng đến nay.
Thì Bạc Liêu.
Nới lỏng nhiều hoạt động kinh doanh cũng như việc đi lại của người dân.
Trước đó, nhiều cơ sở kinh doanh đã gửi đơn kiến nghị đến cấp có thẩm quyền của tỉnh nới lỏng.
Bởi việc cấm buôn bán tại chỗ nhiều tháng qua khiến cho họ lâm vào tình cảnh kiệt quệ.
Theo Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, trong tuần qua toàn tỉnh ghi nhận 2.549 ca Covid-19.
Giảm 1.380 ca so với tuần trước.
Trong đó, số ca cộng đồng là 1.667 người, giảm 657 người so với tuần trước.
Như vậy, sau một thời gian.
Siết chặt các hoạt động và hạn chế đi lại của người dân.
Từ ngày 8 tháng 1, Bạc Liêu đã cho phép người dân buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, bà con đừng nên vui mừng quá sớm để rồi chủ quan, dẫn đến dịch bệnh không thể kiểm soát.
Hãy luôn bình tĩnh và chủ động phòng chống dịch các bạn nha.
Không khí Tết đang rộn ràng, năm 2021 cũng dần bước về những ngày cuối cùng.
Tâm trạng của mỗi người khác nhau, nhưng thực tâm là người Việt.
Ai cũng muốn một cái Tết sum vầy quây quần bên gia đình và người thân.
Tuy nhiên, mỗi địa phương lại có những quy định riêng liên quan đến phòng chống dịch.
Đặc biệt riêng tỉnh Vĩnh Phúc, ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa cho biết nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập vào Việt Nam.
Trong đó có Vĩnh Phúc là rất cao.
Hiện nay số ca mắc Covid-19 mới tăng nhanh tại nhiều tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc trong một tháng gần đây.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 51 ca tại nhiều cộng đồng.
Và đã xuất hiện các doanh nghiệp cả trong và ngoài khu công nghiệp.
Để chủ động quyết liệt kiểm soát dịch Covid-19 trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp tới.
Tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu cán bộ công chức viên chức, người lao động và người dân hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Tuyên truyền vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh Vĩnh Phúc.
Vĩnh Phúc đề nghị người dân tuyên truyền vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh trong dịp Tết sắp tới.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nêu rõ, trường hợp do nhu cầu phải đến về địa phương.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm có kết quả âm tính SARS-CoV-2.
Trước khi trở về địa phương, gia đình.
Vĩnh Phúc tiếp tục chỉ đạo dừng tổ chức các lễ hội, các sự kiện liên hoan, tiệc cuối năm tập trung đông người.
Trừ các hội nghị theo yêu cầu nhiệm vụ được phép cơ quan có thẩm quyền.
Nghiêm cấm tổ chức ăn uống, linh đình, hạn chế tối đa số người tại các đám cưới, đám hiếu, đám giỗ chạp.
Sang Cát, Mừng Thọ, theo đúng hướng dẫn của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Gia đình, tổ chức phải ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Ủy ban nhân dân cấp xã, tổ covid 19 cộng đồng, tổ liên gia tự quản, giám sát việc thực hiện theo quy định.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, địa phương này nhấn mạnh.
Như vậy nếu ai đang muốn về Vĩnh Phúc ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 này bạn nhé.
Hãy chia sẻ thông tin này tới những người bạn của mình.
Để họ chủ động xét nghiệm sớm và đón những ngày Tết thật ấm áp sum vầy bên gia đình.